Đội quản lý thị trường số 5 thuộc Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm vừa kiểm tra tại Trung tâm Thương mại Dịch vụ An Đông.
Phát hiện lập biên bản và tạm giữ hơn 2.000 đơn vị sản phẩm có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu đang được bảo hộ tại Việt Nam.
Đội quản lý thị trường số 5 thuộc Cục Quản lý Thị trường tp hcm tiến hành kiểm tra việc chấp hành pháp luật.
Đối với các sạp G8, G10, A24, A26, E1, E13, I4, I6 tầng trệt, trung tâm thương mại dịch vụ An Đông.
Tại địa chỉ số 34 36 đường An Dương Vương, phường 9 quận 5, tp hcm.
Qua kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện tại các địa điểm nêu trên đang trưng bày để bán 2.360 đơn vị sản phẩm.
Là túi xách thắt lưng, mỹ phẩm. Toàn bộ không có hóa đơn chứng từ để chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Không có nhãn hàng hóa theo quy định, có dấu hiệu giả mạo các nhãn hiệu Hermes, Louis Vuitton, Burberry, Gucci, Versace.
Cục Quản lý thị trường tp hcm đã tiến hành lập biên bản, tạm giữ toàn bộ số hàng hóa nêu trên.
Để tiếp tục xác minh làm rõ xử lý theo quy định.